Mặc dù thành phố Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch và cho thấy nhiều dấu hiệu diễn biến tích cực.
Song mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng đưa ra cảnh báo, thành phố có thể xuất hiện một số biến chủng mới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 5 tháng 4 đến 18 h ngày 6 tháng
Bốn, thành phố Hà Nội ghi nhận 4.037 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 1.495 ca cộng đồng, 2.542 ca đã cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1 511.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, mặc dù trong quý 1 năm 2022.
Thành phố ghi nhận số ca bệnh trong cộng đồng lớn, nhất là sau dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên đến nay, thành phố Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch.
Trong 3 tuần gần đây, thành phố liên tiếp ghi nhận giảm nhanh số ca mắc, số chuyển nặng, tử vong.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhấn mạnh, đây là thành quả của việc phòng chống dịch đúng đắn.
Công tác triển khai quyết liệt ở tất cả các cấp các ngành.
Thành phố Hà Nội đã chuẩn bị các kịch bản chống dịch rất chủ động.
Ngay cả khi số ca nhiễm tăng cao nhất cả nước thì chúng ta cũng không lúng túng, bị động.
Mà có sự điều tiết khoa học có hệ thống từ thành phố đến quận huyện thị xã, xã, phường, thị trấn.
Theo bà Hà, mặc dù dịch đã được kiểm soát nhưng chúng ta không thể lơ là, chủ quan.
Vì số ca mắc giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Học sinh, sinh viên quay trở lại trường học, các hoạt động dịch vụ, du lịch trở lại bình thường.
Là những điều kiện để dịch bệnh lây lan.
Có thể Hà Nội sẽ xuất hiện một số biến chủng mới, cho nên vẫn phải cần tiếp tục giám sát tình hình dịch bệnh.
Hiện nay trên thế giới đã ghi nhận nhiều biến thể mới của COVID-19.
Trong đó có các biến thể tái tổ hợp từ biến chủng Delta và Omicron.
Hôm ngày 2 tháng 4, Thái Lan đã ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên liên quan đến những biến thể mới này.
Do đó không có gì đảm bảo chúng sẽ không xuất hiện tại Việt Nam.
Giới khoa học mặc dù chưa xác nhận khả năng nguy hiểm của biến thể mới.
Song chúng ta không nên chủ quan.
Với sự xuất hiện của các biến thể này có thể là tiền đề cho virus corona tiến hóa thành chủng mới.
Như vậy, cảnh báo của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội hoàn toàn có cơ sở.
Chúng ta cần cảnh giác và theo dõi tình hình dịch bệnh chặt chẽ.
Từ đó chuẩn bị sẵn sàng công tác đối phó nếu diễn biến xấu xảy ra.
Thưa quý vị, thời gian bùng phát dịch vừa qua đã khiến nhiều dịch vụ như là quán karaoke.
Massage, quán bar và trò chơi điện tử tại Hà Nội phải ngừng hoạt động vô thời hạn.
Khiến nhiều chủ quán lo lắng, đứng ngồi không yên.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành văn bản số 1011 UBND KGVX về việc điều chỉnh một số biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Trong đó cho phép các dịch vụ này được.
Mở cửa hoạt động trở lại.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố, UBND thành phố yêu cầu các sở ban ngành.
Các đơn vị tổ chức và người dân trên địa bàn thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Covid mười chín trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Yêu cầu các sở ngành, cơ sở kinh doanh dịch vụ, người dân thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trong đó thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang và khử khuẩn và các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Các bộ ngành trung ương, thành phố, các cơ quan đơn vị thường xuyên tự đánh giá nguy cơ.
và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố tiếp tục thực hiện các nội dung về phòng chống dịch theo nội dung tại công văn của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và mở cửa lại các hoạt động du lịch trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Đáng chú ý, đối với các loại hình kinh doanh dịch vụ như karaoke, massage, quán bar.
Trò chơi điện tử, internet hoạt động trở lại từ giờ ngày 8 tháng 4 năm 2022.
Nhưng phải đảm bảo các điều kiện theo quy định, các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Khuyên cáo khách hàng khi có các biểu hiện nghi ngờ như là ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Không sử dụng dịch vụ và tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên.
Cần đến các cơ sở y tế để được tư vấn và hướng dẫn.
Ubnd tp giao các sở ngành thành phố, văn hóa và thể thao, lao động thương binh và xã hội.
Công thương, Công an thành phố, căn cứ chức năng nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về nội dung chuyên ngành hướng dẫn, tổ chức các hoạt động nêu trên đảm bảo đúng quy định.
Tăng cường công tác kiểm tra xử lý các vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Đây hẳn là một tin rất đáng mừng cho các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ này phải không ạ?
Và trước tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đã hạ nhiệt nhiều ngày.
Chúng tôi rất là hy vọng quý vị có thể mở cửa kinh doanh thật là suôn sẻ.
Mau chóng vượt qua được khó khăn, khôi phục lại cuộc sống trước đó.
Hãy ghi nhớ và đảm bảo đúng các quy định của pháp luật và an toàn phòng chống dịch COVID-19 khi mở cửa để đảm bảo sức khỏe bản thân, nhân viên cũng như khách hàng và duy trì tốt trạng thái mở cửa lâu dài. Mới đây, trẻ lớp 1 đến lớp 6 đã quay trở lại trường sau gần một năm học trực tuyến. Tuy nhiên, độ tuổi của các em chưa được tiêm.
Phòng COVID-19. Việc này đã gây nhiều lo lắng cho phụ huynh về nguy cơ lây nhiễm virus trong môi trường học đường. Giải đáp mối lo ấy, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo mới đây đã nêu 3 yếu tố để Hà Nội yên tâm đi đến quyết định này. Tại cuộc họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2022 diễn ra chiều ngày 6 tháng 4, khi được hỏi về động thái Hà Nội quyết định cho học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Ở 30 quận huyện đến trường kể từ ngày 6 tháng 4 dù chưa tiêm vaccine.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Theo thống kê mới nhất, tỷ lệ học sinh tham gia học trực tiếp ở cấp tiểu học đạt trên 92%.
Cấp trung học cơ sở đạt 93,2 và cấp trung học phổ thông hơn 96.
Ông Tiến cho hay, tỷ lệ này cho thấy các bậc phụ huynh có sự đồng thuận cao.
Khi để con em đi học trực tiếp.
Sáng nay khi tôi trực tiếp đi kiểm tra và trao đổi với các phụ huynh cùng các em học sinh.
Thì thấy rằng mọi người đều rất phấn khởi.
Lý giải về việc tại sao lại tham mưu cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 đến trường.
Ở thời điểm hiện tại, ông Tiến cho biết sở đã căn cứ trên ba yếu tố.
Một là Hà Nội đã qua đỉnh dịch.
Khi dịch đang cao trào, việc để nhóm học sinh này đến trường thì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Vì học trực tiếp sẽ rơi vào tình trạng tập trung đông người ở cự ly hẹp.
Hai là khi khảo sát thì sơ bộ đã có trên 75% phụ huynh đồng ý cho con trở lại trường.
Ba là các em học sinh khối tiểu học đã nghỉ kéo dài suốt từ đầu năm học đến thời điểm hiện tại.
Trong khi đó chỉ còn 2 tháng nữa là kết thúc năm học này.
Vì vậy, việc cho học sinh trở lại trường là thời gian vàng để nhà trường củng cố ôn tập các kiến thức.
Để học sinh tiểu học bước vào kỳ thi cuối kỳ.
Về vấn đề tiêm vaccine, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đồng thời các địa phương cũng đã xây dựng kế hoạch.
Khi nào Bộ Y tế phân bổ vaccine, thành phố sẽ lập tức tổ chức tiêm cho trẻ.
Để đảm bảo an toàn cho việc học sinh đến trường.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo ban hành hướng dẫn liên ngành.
Ông Cương khẳng định hiện các trường đều đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại trường học theo nội dung hướng dẫn. Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo.
Các chính quyền thành lập các tổ hỗ trợ COVID tại trường học.
Để đảm bảo thực hiện an toàn phòng chống dịch cho các em học sinh.
Trước đó, ngày 28 tháng 3, tại cuộc họp cho ý kiến về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Phải tiêm được vaccine mới yên tâm đưa trẻ đến trường.
Nếu nhiễm SARS-CoV-2 thì cũng nhẹ và giảm thiểu rủi ro.
Tuy nhiên, đến ngày 4 tháng 4, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã có văn bản đồng ý cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 30 quận huyện thị xã đi học trực tiếp từ ngày 6 tháng 4.
Sau 11 tháng liên tiếp phải học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, sau khi học sinh lớp 1 đến lớp 6 các quận huyện đi học trực tiếp.
Đơn vị này sẽ cho lấy ý kiến phụ huynh làm căn cứ để có phương án đề xuất.
Ubnd tp cho trẻ mầm non đi học trở lại.
Được biết hiện Hà Nội có tổng cộng hơn 500.000.